Cơ quan điều tra công an tỉnh Trà Vinh đã khởi tố bị can, thi hành lệnh bắt tạm giam đối với Lê Hoàng Minh.
Sinh năm 1979, nguyên là thành viên Ban Kiểm soát Quỹ tín dụng Long Bình.
Khởi tố bị can, cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Nguyễn Minh Liệt, Phan Thị Ngọc Vệ.
Nguyên giám đốc Quỹ tín dụng Long Bình và Đồng Minh Toàn, sinh năm 1979.
Nguyên Phó Giám đốc Quỹ tín dụng Long Bình để điều tra cùng về hành vi vi phạm hoạt động ngân hàng.
hoạt động khác liên quan đến hoạt động ngân hàng.
Theo kết quả điều tra, với vai trò là thành viên ban kiểm soát quỹ tín dụng.
Từ tháng 11 năm 2016 cho đến tháng 5 năm 2017.
Minh đã ký lập các thủ tục liên quan đến hoạt động cho vay trái với quy định.
Xét duyệt cho vay không đúng đối tượng cấp tín dụng liên quan đến 10 hồ sơ.
với tổng số tiền là trên 6,7 tỷ đồng, gây thiệt hại cho quỹ tín dụng.
Nguyễn Minh Liệt với vai trò là giám đốc quỹ tín dụng.
Đã thực hiện cho vay không đúng đối tượng cấp tín dụng.
Hợp thức hóa thủ tục kết nạp thành viên quỹ tín dụng.
Vi phạm điều kiện vay vốn, không thẩm định việc vay vốn.
Vi phạm quy chế cho vay và đã tham gia ký 14 hồ sơ cho vay số tiền trên 8 tỷ đồng.
Với những hành vi sai phạm như trên, Toàn đã ký 4 hồ sơ vay.
Gây thiệt hại trên 3,9 tỷ đồng và Vệ đã ký 11 hồ sơ gây thiệt hại trên 5 tỷ đồng.
Với hành vi giết người, 7 bị can vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bến Tre.
Bắt tạm giam để điều tra.
Trước đó Bùi Tấn Đạt gặp Nguyễn Tiền Giang và được Giang nhờ giới thiệu đi làm tàu biển.
Đạt đồng ý và cho Giang tạm ứng trước số tiền công là 12,5 triệu đồng.
Tuy nhiên, Giang không đi làm như đã hẹn mà đi làm tàu biển cho một chủ tàu khác.
Sau khi trở vào đất liền, Giang có đem trả lại số tiền cho Đạt và trả thêm 2,5 triệu đồng.
Coi như lãi suất. Đạt không đồng ý và đòi thêm lãi suất cao hơn nên hai người xảy ra mâu thuẫn.
Sang nhờ Phan Trí Tùng ra mặt để giải quyết việc nhưng không thành.
Đến ngày 29 tháng 4 năm 2023, nhóm của Tùng trong lúc đang nhậu thì quyết định mang theo hung khí đến nhà Đạt giải quyết.
Tại đây, nhóm đối tượng trên và người nhà của Đạt xảy ra xô xát.
Hậu quả, Đạt và bốn người nhà của mình đều bị thương tích nặng.
Riêng Đạt tử vong trên đường đi cấp cứu.
Sau 4 lần block B của chung cư Phú Hoàng Anh, huyện Nhà Bè, thành phố Hồ Chí Minh bị đối tượng lạ mặt phóng hỏa gây hoang mang trong cộng đồng cư dân.
Công an huyện Nhà Bè đã tổ chức mật phục.
Và bắt được nghi can đang thực hiện lần phóng hỏa thứ năm.
Bước đầu nghi can này chưa khai báo rõ ràng nên danh tính cũng như nguyên nhân dẫn đến việc nhiều lần phóng hỏa chưa được công bố.
Trước đó qua hình ảnh camera của sảnh Block A và B, trung cư Phú Hoàng Anh ghi lại.
Một người phụ nữ tiếp cận sảnh của trung cư, khu vực tấm kính giếng trời hồ nước tiểu cảnh Block AB.
Chút xăng từ một can nhựa xuống.
Sau 2 đến 3 lần thực hiện hành vi châm lửa, đám cháy bùng phát và người phụ nữ này bỏ chạy ra đường.
Vì trung cư này đã 4 lần bị phóng hỏa nên công an huyện Nhà Bè đã tổ chức công tác túc trực tại đây để phối hợp với bảo vệ vây bắt đối tượng.
Khi đám cháy bùng phát, người phụ nữ chạy ra xe máy dựng sẵn ở ngoài đường đã cắm chìa khóa, định lên xe nổ máy tháo chạy.
Thì bị tổ công tác phối hợp với bảo vệ vây bắt và khống chế được đưa về trụ sở.
Bước đầu, công an huyện Nhà Bè cho biết đã nắm được nguyên nhân dẫn đến việc chung cư nhiều lần bị phóng hỏa.
Công an huyện Nhà Bè nghi ngờ nghi can trên chỉ là người được thuê mướn để thực hiện hành vi trên.
Nên tiếp tục điều tra, làm việc với những người liên quan để làm rõ mục đích phóng hỏa và có biện pháp xử lý trong thời gian tới.
Liên quan đến vụ việc xe ô tô của một phóng viên báo Tuổi Trẻ vùng Nam Trung Bộ Tây Nguyên bị tạt sơn.
Công an phường Tân Lợi phối hợp với công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đã trích xuất toàn bộ camera an ninh xung quanh nhà phóng viên này.
Nhằm nhanh chóng tìm ra thủ phạm thực hiện hành vi trên.
Trước đó vào khoảng 11 giờ trưa ngày 30 tháng 4, tại nhà riêng ở phường Tân Lợi, thành phố Buôn Ma Thuột.
Phóng viên này phát hiện ô tô của gia đình bị kẻ gian tạt sơn đỏ kín nóc và đuôi xe.
Sự việc được báo lên công an phường Tân Lợi và công an thành phố Buôn Ma Thuột.
Văn phòng đại diện báo Tuổi Trẻ vùng Nam Trung Bộ Tây Nguyên cũng đã có công văn đề nghị Công an thành phố Buôn Ma Thuột.
Tỉnh Đắk Lắk làm rõ việc này.
Theo phóng viên này, gần đây trên báo Tuổi Trẻ có đăng.
Một số bài viết liên quan đến nạn xây dựng khu du lịch nghỉ dưỡng trái phép ở đồi chuối, phường Tân Lợi và trại ngựa ở xã Cư Ê Bua.
Vụ hủy hoại đất, phá rừng ở Buôn Com Leo, xã Hòa Thắng, thành phố Buôn Ma Thuột do phóng viên này thực hiện.
Vụ việc làm ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự của địa phương, đối tượng Tạt Sơn rất manh động.
Hiện cơ quan công an đang điều tra xác minh để tìm ra thủ phạm, xử lý nghiêm trước pháp luật.
Vào tối ngày hôm qua.
5 tháng 5, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Đà Nẵng đã phát hiện và ngăn chặn một nhóm thanh thiếu niên vi phạm trật tự an toàn giao thông có biểu hiện chuẩn bị hung khí đánh nhau.
Vào thời điểm trên, đội tuần tra dẫn đoàn phòng cảnh sát giao thông công an thành phố đang làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát trên địa bàn tuyến đường Võ Chí Công thuộc phường Hòa Xuân, quận Cẩm Lệ.
Thì phát hiện khoảng 5 đối tượng thanh thiếu niên điều khiển 3 xe máy không đội mũ bảo hiểm nên tiến hành chốt chặn kiểm tra.
Cả năm thanh thiếu niên này đều 14 tuổi, cùng trú tại phường Mỹ An, quận Ngũ Hành Sơn.
Qua truy xét, tổ công tác đã phát hiện và thu giữ một dao, 5 xiên chĩa có cán mà các thanh thiếu niên này chia ra cất giấu tại hai địa điểm ở phường Hòa Quý và phường Mỹ An.
Hiện phòng cảnh sát giao thông công an thành phố đã lập biên bản xử lý vi phạm về trật tự an toàn giao thông với các đối tượng và bàn giao tang vật cho công an phường Hòa Xuân tiếp nhận điều tra làm rõ.
Cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an huyện Mỹ Xuyên, tỉnh Sóc Trăng đã xác định được đối tượng thực hiện vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn là Đặng Hoàng Huy, sinh năm 2004, trú huyện Mỹ Xuyên.
Cụ thể vào khoảng 3 giờ 30 phút rạng sáng ngày 4 tháng 5, Huy cùng với một đối tượng khác đi xe máy đến một căn nhà trên đường tỉnh lộ 940 thuộc xã Gia Hòa 1, huyện Mỹ Xuyên, phát hiện trong nhà không có người.
Hai đối tượng đã dùng kìm cộng lực cắt khóa cửa, sau đó đột nhập vào bên trong lấy trộm nhiều tài sản, đồ vật.
Cũng tại buổi họp báo, Trung tướng Tô Ân Sô cho biết các vụ án thuộc diện Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực chỉ đạo đều được Bộ Công an tiến hành điều tra rất khẩn trương và cơ bản hoàn thành tiến độ được giao.
Riêng đối với vụ án Việt Á, Bộ Công an dự kiến có kết luận điều tra trong quý 1 năm nay.
Tuy nhiên, do tính chất phức tạp của vụ án, có quá nhiều vụ án đang tiến hành đồng thời, nên Bộ Công an đã đề xuất xin gia hạn điều tra và phấn đấu có kết luận điều tra trong quý 2 năm nay. Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã phê chuẩn quyết định khởi tố bị can, lệnh tạm giam của Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đồng Nai.

Trong đó, trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 6001S tại thành phố Biên Hòa là trung tâm lớn nhất tại tỉnh Đồng Nai.
Trong quá trình điều tra quản lý trung tâm đăng kiểm, ông Hồng có hành vi nhận hối lộ. Việc khởi tố bắt tạm giam đối với bị can Dương Việt Hồng để tiếp tục mở rộng điều tra các sai phạm liên quan xảy ra tại các trung tâm đăng kiểm trên địa bàn Đồng Nai trong thời gian vừa qua.
Hiện cơ quan điều tra cũng đang tiếp tục điều tra đối với một số cán bộ liên quan đến Trung tâm Đăng kiểm xe cơ giới Đồng Nai do ông Dương Việt Hồng làm giám đốc.
trước đó vào tháng một năm hai nghìn mười chín
2023, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam 23 bị can là lãnh đạo nhân viên tại Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 6005D và Trung tâm đăng kiểm 6004D tại thành phố Biên Hòa để điều tra về các hành vi đưa và nhận hối lộ.
Tháng 5, do mâu thuẫn cá nhân, Phong cùng đồng bọn đi trên 3 xe mô tô, dùng hung khí rượt đuổi một nhóm thanh niên đi xe mô tô khác.
Trên tuyến đường từ xã Nghĩa Hà đến xã Nghĩa Dũng, thành phố Quảng Ngãi.
Khi đến đoạn xã Nghĩa Dũng, một thanh niên bị rượt đuổi đã tông vào nhà dân dẫn đến tử vong.

trong đoạn xã nghĩa dũng thành phố quảng ngãi dùng khúc khí dợt đuổi một đám thanh niên đi xe mô tô khác
khi đến đoạn xã nghĩa dũng thành phố quảng ngãi dùng khúc khí dợt đuổi một đám thanh niên đi xe mô tô khác